Còn tại Tây Ninh, chỉ vì va chạm giao thông, ba đối tượng đã hung hãn lấy mã tấu chém đối phương khiến nạn nhân nguy kịch.
Công an tp Tây Ninh thành ngày hôm nay đã bắt giữ ba đối tượng, đó là Lê Hoàng Tâm, Nguyễn Minh Thông và Nguyễn Ngọc Anh Thư.
Từ 17 đến 22 tuổi, cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an đã thu giữ 3 cây dao tự chế và một chiếc xe ô tô.
Các đối tượng khai nhận trước đó có xảy ra mâu thuẫn do va chạm giao thông nên đã sử dụng hung khí chém đối phương.
Hiện công an thành phố Tây Ninh đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.